Tập huấn đầy đủ về công tác lấy mẫu. Ngay trong đêm ngày 8 tháng 9, hơn 30 y bác sĩ tỉnh Bắc Ninh cũng đã có mặt hỗ trợ huyện Gia Lâm lấy mẫu diện rộng, tiêm phòng vaccine ngừa COVID-19. Trong ngày 9 tháng 9, có thêm khoảng 100 nhân viên y tế tỉnh Bắc Ninh có mặt tại huyện Gia Lâm để hỗ trợ huyện.
Trong vòng 5 ngày, lực lượng y tế huyện Gia Lâm và nhân viên y tế tỉnh Bắc Ninh sẽ lấy mẫu xét nghiệm.
Cho toàn bộ người dân đang sinh sống trên địa bàn huyện Gia Lâm và tiêm vaccine phòng covid mười chín cho khoảng trên 150 người.
Ngay trong đêm ngày 8 tháng 9, lực lượng y tế tỉnh Bắc Ninh đã lấy hơn 200 mẫu xét nghiệm cho người dân thôn Cam.
Xã Cổ Bi, đồng thời tiêm 150 liều vaccine phòng covid mười chín cho người dân thị trấn Châu Quỳ.
Tại quận Đống Đa, từ 8 giờ ngày chín tháng 9 đã thần tốc triển khai việc tiêm vaccine cho người dân.
Và dự kiến hoàn thành trước ngày 12 tháng 9 với tổng là gần 86 liều vaccine.
Thời gian tiêm trong ngày không hạn chế tại 22 điểm trên địa bàn quận và kể cả buổi tối để đảm bảo tiến độ theo quy định.
Tính đến ngày 8 tháng 9, toàn quận Đống Đa đã tiêm được 117.600.
76 mũi đảm bảo an toàn, không có phản ứng nặng sau tiêm.
Được biết, để đến ngày 15 tháng 9, tổ chức tiêm phòng vaccine covid mười chín mũi 1 cho toàn bộ người dân trên 18 tuổi tại Hà Nội.
Bộ Y tế sẽ cố gắng cao nhất để phân bổ cho thành phố đủ số vaccine.
Để triển khai việc tiêm hiệu quả, các quận huyện đã và đang thống kê danh sách, số liệu cụ thể đến từng thôn, tổ dân phố.
Bố trí dây chuyền tiêm phù hợp, tính toán phương án tiêm buổi tối, bố trí cơ sở vật chất cho công tác tiêm chủng đảm bảo không tập trung đông người.
Bên cạnh đó, các lực lượng tình nguyện cũng hỗ trợ để nhập dữ liệu tiêm vaccine cho người dân.
Theo Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong, tất cả các đơn vị địa phương phải nỗ lực cố gắng cao nhất, không có ngày nghỉ.
Thậm chí lấy mẫu xét nghiệm cả vào buổi tối, nhưng phải có tính kế hoạch và bảo đảm các điều kiện cần thiết.
Nhất là công tác phòng chống dịch và sức khỏe cho đội ngũ cán bộ, nhân viên y tế.
Đồng thời căn cứ vào tình hình, cần linh hoạt trong điều động lực lượng tham gia lấy mẫu xét nghiệm.
Cố gắng trong thời gian ngắn nhất hoàn thành các nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm diện rộng trên địa bàn thành phố.
Với sự hỗ trợ, giúp đỡ của đoàn y tế tỉnh Hòa Bình sẽ về đến địa phương trong ngày 11 tháng 9.
Huyện Phú Xuyên, Hà Nội cùng các lực lượng triển khai thực hiện tiêm phòng, xét nghiệm sàng lọc trên diện rộng.
Có trọng tâm, trọng điểm. Qua đó sẽ giúp chính quyền cùng người dân Phú Xuyên chung sức, đồng lòng đẩy lùi dịch COVID-19.
Với tinh thần Hà Nội vì cả nước, cả nước vì Hà Nội, đoàn công tác của tỉnh Hòa Bình hỗ trợ thành phố Hà Nội.
Phòng chống dịch covid mười chín gồm 200 cán bộ ngành y tế sẽ về đến huyện trong ngày mười một tháng chín.
Để phối hợp với lực lượng y tế địa phương Phú Xuyên hỗ trợ công tác xét nghiệm SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Đặc biệt đẩy nhanh tiến độ hoàn thành tiêm phòng dịch COVID-19 diện rộng trên địa bàn trong ngày 15 tháng 9 tới.
Theo trưởng phòng y tế huyện Phú Xuyên Nguyễn Thị Bích Phượng, với tinh thần hoàn thành việc tiêm và xét nghiệm sars cov hai.
Trong cộng đồng ở phạm vi diện rộng đợt chín này trên toàn địa bàn, công việc của đội ngũ y tế rất vất vả.
Sẽ triển khai cả ngày lẫn đêm nếu được cấp đủ cơ số thuốc.
Tuy vậy, anh chị em đều cảm thấy vinh dự và tự hào khi tham gia thực hiện kế hoạch tiêm chủng ở phạm vi rộng theo tinh thần chỉ đạo.
Tất cả cán bộ ngành y tế của huyện Phú Xuyên sẽ cố gắng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Giữa lúc dịch bệnh đang căng thẳng, thì mới đây nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Công an quận Nam Từ Liêm đã kiểm tra và phát hiện tại số nhà 22, ngách 36/31, tổ dân phố số 1, Mễ Trì Thượng, phường Mễ Trì.
Ba người tụ tập đông người, vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh và có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Tại thời điểm kiểm tra, 13 đối tượng này đang tổ chức đánh bài ăn tiền, không thực hiện các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Như không đeo khẩu trang, sát khuẩn, không giữ khoảng cách.
Lực lượng công an quận đã tiến hành kiểm tra và thu giữ các tăng vật liên quan đến vụ việc gồm 6 bộ bà tú lơ khơ, 15 điện thoại di động và 27,8 triệu đồng tiền mặt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận đang tiến hành tạm giữ các đối tượng cùng tăng vật để tiếp tục điều tra làm rõ, hoàn thiện hồ sơ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra, tổ công tác cũng phối hợp với Ủy ban Nhân dân phường Mễ Trì lập hồ sơ xử phạt các đối tượng này theo quy định trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, đề xuất xử phạt hai đối tượng theo điểm C khoản 3, điều 12, Nghị định 177 và 11 đối tượng còn lại theo điểm A khoản 1, điều 12, Nghị định 177 của Chính phủ.
Ngày 11 tháng 9, Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, Phòng Cảnh sát hình sự PC02 vừa phối hợp với Phòng An ninh mạng, Công an quận 1, Công an quận 8 bắt giữ 5 người để điều tra về hành vi làm giả con dấu, tài liệu cơ quan tổ chức và sử dụng giấy tờ giả để đi đường.
Những người này gồm Lâm Thạnh, 30 tuổi, Nguyễn Hải Tú, 36 tuổi, cùng ngụ quận Bình Thạnh, Bùi Minh Tân, 28 tuổi, ngụ quận 8, Lê Văn Thanh, 28 tuổi, ngụ quận 12 và Huỳnh Minh Trực, 30 tuổi, ngụ quận Bình Tân.
Trước đó, các trinh sát hình sự phối hợp với tổ công tác công an quận 1 tuần tra kiểm soát trên đường, phát hiện nam thanh niên sử dụng giấy đi đường giả để lưu thông mang tên Lâm Thạnh và thu giữ trên người thêm 20 giấy đi đường giả.
Tại cơ quan điều tra, người này khai tên Lâm Thạnh.
Do có nhu cầu nên lên mạng đặt mua giấy đi đường qua tài khoản Facebook anh Thành.
Công an xác định tài khoản này do Nguyễn Hải Tú làm chủ tài khoản.
Người này giao bán giấy đi đường với giá 1 triệu đồng trên một giấy.
Thành mua và nhận giấy đi đường của mình xong thì được Tú thuê đi giao các giấy đi đường cho khách với tiền công từ 200 đến 400 nghìn đồng trên một giấy.
Từ lời khai của Thạnh, lực lượng công an mời làm việc với Tân, Tú, Thành.
Nhóm này khai nhận do dịch bệnh COVID-19 không có việc làm.
Nên cả nhóm bàn nhau làm giả giấy đi đường kiếm tiền tiêu xài.
Tú và Thanh lên mạng đăng thông tin và tìm khách hàng.
Tân nhận thông tin và làm giấy giả, còn Thạnh đi giao hàng cho khách.
Mỗi giấy đi đường được bán với giá 1 hai triệu đồng.
Khám xét nhà của những người này thuê tại số 294 trên 2 Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8.
Lực lượng công an thu giữ gần 70 mẫu giấy đi đường, 27 giấy xác nhận tiêm vaccine COVID-19 và nhiều vật dụng có liên quan việc in ấn giấy tờ giả.
Công an tp hcm khuyến cáo người dân cảnh giác với thủ đoạn làm giả, lừa đảo, mua bán giấy đi đường, giấy chứng nhận đã tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Không mua bán, tiếp tay cho những kẻ làm giả các loại giấy tờ này, nếu vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định.